Trong bối cảnh toàn cầu hóa và hội nhập quốc tế sâu rộng, bên cạnh việc phát huy sức mạnh tổng hợp quốc gia.
Về chính trị, kinh tế, tài nguyên thiên nhiên, con người, nguồn nhân lực, khoa học, công nghệ, an ninh quốc phòng, đối ngoại.
Thì nguồn lực văn hóa đang được nhiều quốc gia coi là sức mạnh mềm, quan trọng để phát triển nhanh, bền vững và nâng cao vị trí, vai trò trên trường quốc tế.
Vào ngày mai ngày 24 tháng 11, Hội nghị Văn hóa Toàn quốc sẽ được tổ chức nhằm đánh giá việc triển khai đường lối chủ trương của Đảng.
Về công tác văn hóa văn nghệ thời gian qua, kết quả xây dựng văn hóa con người Việt Nam sau 35 năm đổi mới đất nước.
Chính vì vậy, trong chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay, chúng tôi xin dành một phần thời lượng để đề cập đến nội dung này.
Nhưng trước hết thì hãy bắt đầu chương trình với những điểm nóng về an ninh trật tự đáng chú ý.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Đến nay, Việt Nam đã chữa khỏi hơn 910.200 bệnh nhân COVID-19.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có hơn 1,1 triệu ca mắc.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là gần 109 triệu liều.
Sáng ngày 23 tháng 11, Hà Nội bắt đầu tiêm vaccine phòng COVID-19 cho trẻ từ 15 đến 17 tuổi.
Thời gian hoàn thành đợt tiêm chủng này là trước ngày 25 tháng 11.
Viện Vệ sinh Dịch tễ Trung ương vừa cấp cho thành phố 304.140 liều vaccine Pfizer.
Dịch COVID-19 tiếp tục diễn biến phức tạp tại một số địa phương.
Nhiều điều chỉnh biện pháp phòng chống dịch được áp dụng để nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Các tỉnh Bắc Ninh, Bạc Liêu, Cần Thơ đã yêu cầu dừng hoạt động đối với các dịch vụ karaoke.
Quán bar, vũ trường, massage, phòng tập thể hình, yoga, spa.
Các nhà hàng, cơ sở dịch vụ ăn uống tại chỗ chỉ cho phép bán hàng mang về.
Không tổ chức ăn uống liên hoan tập trung đông người.
Người dân không ra khỏi nhà sau 20 giờ hôm trước đến 4 giờ sáng hôm sau.
Trừ một số lực lượng thực hiện nhiệm vụ đặc biệt khẩn cấp.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Bình Phước phối hợp với Công an huyện Lộc Ninh.
Đã bắt giữ được Nguyễn Văn Thịnh, trú tại ấp Hưng Thủy, xã Lộc Thịnh, huyện Lộc Ninh.
Nghi can trong vụ đâm chết anh Trương Thanh Phúc, trú tại ấp Hưng Thịnh, xã Lộc Thịnh.
Xảy ra vào chiều ngày 21 tháng 11.
Đối tượng bị bắt vào tối qua khi vừa lẻn về nhà lấy đồ để tiếp tục bỏ trốn.
sáng ngày hai mươi một tháng mười một
Tại khu vực cửa khẩu quốc tế Cha Lo.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Quảng Bình.
Phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng và đội kiểm soát hải quan Quảng Bình.
Bắt quả tang hai đối tượng người Lào là Kẹo La Khon, Vin Kham Ta Sợt.
Và Tích Sĩ Hạp Văn Nha đang có hành vi vận chuyển trái phép ma túy qua biên giới.
Theo hướng từ Lào về Việt Nam.
Lực lượng chức năng thu giữ tại hiện trường hơn 304.000 viên ma túy tổng hợp.
Được cất giấu trong các túi bóng và một số tăng vật liên quan khác.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt giữ 13 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc.
Dưới hình thức lô đề lớn nhất từ trước tới nay tại địa phương.
với tổng số tiền tham gia đánh bạc ước tính trên 100 tỷ đồng.
Đường dây này do Vũ Thị Hà Phương sinh năm 1990.
Trú tại khối Quang Vinh, phường Quang Tiến, thị xã Thái Hòa cầm đầu.
Đây là đường dây đánh bạc dưới hình thức lô đề lớn nhất từ trước tới nay.
Tại thị xã Thái Hòa.
Các đối tượng hoạt động tinh vi với hơn 10 mắt xích là họ hàng, bạn bè thân thiết.
Các cơ sở hoạt động được nhiều vòng bảo vệ.
Chính thức vận hành đã mang lại nhiều hy vọng mở ra hướng giải quyết.
Ùn tắc giao thông tại Hà Nội.
Tuy nhiên thì theo ghi nhận, hệ số sử dụng ghế trên tuyến đường sắt hiện đại này.
Mới đạt trung bình là 16,3%, ở mức khá là thấp so với công suất khai thác tối đa.
Trong khi Hà Nội thì đang tìm các phương án.
Giải bài toán kết nối kéo người dân đi metro.
Thì rất nhiều ý tưởng giảm ùn tắc giao thông cho thủ đô tiếp tục nóng trở lại.
Trong đó thì có cái đề xuất là chúng ta sẽ xây dựng cáp treo đô thị.
Liệu với tình hình giao thông ùn ứ, quỹ đất đã cạn.
Thì Hà Nội có nên xây dựng một tuyến cáp treo để sử dụng?
Giống như một hình thức giao thông công cộng hay không?
Vấn đề này đã nhận được sự bàn luận sôi nổi từ phía cư dân mạng.
Năm 2017, công ty cổ phần Bioco đã đưa ra ý tưởng xây tuyến cáp treo dài hơn 1 km.
Từ công viên Gia Định tới sân bay Tân Sơn Nhất, tp Hcm.
Năm 2018, một tập đoàn của Pháp cũng đề xuất với thành phố Hà Nội.
Về việc xây cáp treo vượt sông Hồng với giá rẻ như xe buýt.
Những ý tưởng này đến nay vẫn rất được quan tâm.
Ý tưởng về xây cáp treo.
Chống ủn tắc trong đô thị càng được dư luận bàn thảo trên các diễn đàn.
Một ý tưởng không tồi nhưng không có tính thực tế nên loại bỏ.
Dùng cáp treo giảm ùn tắc giao thông.
Ý tưởng táo bạo, nhưng thôi, cứ để nó là ý tưởng đi, vì tính khả thi hoàn toàn không có đâu.
Đừng theo đuổi mất thời gian.
Cáp treo thì sao bán giá như xe buýt 7.000 một lượt được?
Cáp treo Bà Nà Hills 750.000 một lượt.
Chỉ ngắm cảnh thôi đã là quá đắt.
Bên cạnh những ý kiến phản đối, không ít cư dân mạng cũng cho rằng cần xem xét kỹ lưỡng ý tưởng này.
Bởi tập đoàn của Pháp đã từng thành công với việc triển khai nhiều dự án cáp treo đô thị trên thế giới.
Cùng với đó, trong bối cảnh hạ tầng giao thông dưới đất đã quá tải.
Các đô thị lớn cần tính toán phát triển mạnh hạ tầng trên cao.
Với sự dẫn dắt của đường sắt đô thị, cáp treo cũng sẽ là một phần trong tổ hợp mạng lưới giao thông công cộng tích hợp.
Cáp treo tại Hà Nội và Sài Gòn.
Là hướng đáng để suy nghĩ vì cả hai thành phố này đều không còn đất, đường để phát triển giao thông công cộng.
Cáp treo nếu không hiệu quả tại tuyến này có thể chuyển sang tuyến khác một cách dễ dàng, chứ không phải loại bỏ hoàn toàn.
Thực tế, việc những ý tưởng này nóng trở lại là do có sự lo ngại về việc kết nối metro.
Xuất phát từ những con số về lượng hành khách sử dụng tàu Cát Linh Hà Đông chưa mấy khả quan.
Theo các chuyên gia giao thông, điểm cộng lớn nhất của cáp treo là không có thời gian dừng chờ.
Giữa các chuyến.
Chi phí xây dựng cũng rẻ hơn. Tuy nhiên, loại hình vận tải này có vướng mắc lớn nhất là sức chuyên chở thấp.
Không phù hợp với đô thị lớn như Hà Nội.
Bản chất ùn tắc giao thông là do quá nhiều phương tiện cùng đổ ra đường.
Muốn giảm ùn tắc thì phải có một lượng lớn người chuyển từ đi xe cá nhân sang phương tiện khác.
Như đường sắt đô thị hoặc cáp treo.
Với năng lực thông qua 7.000 người một giờ thì đóng góp của tuyến cáp treo trong việc giảm ùn tắc là không lớn.
Và không thể so sánh.
Xe buýt nhanh BRT mới chạy được một tuyến đã phải dừng lại rút kinh nghiệm.
Đứng trước những bài học và các ý tưởng mới, cư dân mạng mong muốn khi đưa ra bất cứ loại hình nào vào nội đô.
Cũng cần tính đến khả năng kết nối với quy hoạch tổng thể, tính liên kết với các vùng.
Đó mới là giải pháp then chốt, chứ không phải phát sinh thêm một loại hình vận tải nữa.
Cát Linh Hà Đông đang miễn phí mà công suất sử dụng hết 16.
Không biết bán vé chính thức thì sẽ sử dụng hết bao nhiêu công suất đây?
Quãng đường quá ngắn, nếu không thuận tiện mình cũng sẽ chọn phương tiện khác.
Theo tôi, muốn giải quyết bài toán ùn tắc giao thông thì cần phải có nhiều giải pháp đồng bộ.
Trước hết phải có quy hoạch mạng lưới giao thông với nhiều loại hình giao thông phù hợp với từng tỉnh thành trong từng giai đoạn.
Cần hết sức chú ý đến sự kết nối giữa các loại phương tiện.
Với nhau. Khi nào lấy được vỉa hè thông thoáng cho người đi bộ thì hãy nghĩ đến những thứ khác.
Khuyến khích người dân đi bộ để đi phương tiện công cộng thì phải có vỉa hè để đi bộ.
Mặc dù Hà Nội đã bác bỏ vấn đề này, tuy nhiên câu chuyện đùa thật của ý tưởng luôn làm cho khán giả quan tâm.
Thậm chí hoang mang, đâu mới thực sự là giải pháp cho vấn đề giao thông công cộng ở nước ta?
Ý kiến của bạn như thế nào về vấn đề này? Hãy cùng chia sẻ với chúng tôi trên trang fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân. Tiếp tục một câu chuyện liên quan đến vấn đề giao thông mà cụ thể là một trong những nguyên nhân dẫn tới tai nạn giao thông, tình trạng đường xá xuống cấp hư hỏng. Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn tỉnh Phú Yên thời gian qua liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng mà nguyên nhân đều do là mặt đường.
Chúng ta không chỉ nhìn thấy những cái giá trị tinh thần, những cái giá trị mang tính định hướng của văn hóa, chúng ta cũng nhìn thấy những cái giá trị kinh tế của văn hóa nữa.
Và trong bối cảnh ngày hôm nay, khi chúng ta thấy được văn hóa có những cái giá trị về tinh thần.
Có những cái giá trị về văn hóa thì chúng ta cũng thấy được cái ý nghĩa của văn hóa.
Trong việc tạo ra một sự phát triển bền vững cho đất nước.
Vâng, như vậy rõ ràng là văn hóa vừa là mục tiêu nhưng cũng vừa là nền tảng.
Và cũng là động lực để phát triển kinh tế xã hội của đất nước, đúng không ạ?
Vâng, thưa ông, tại Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 13 thì đã xác định.
Chủ trương quan điểm toàn diện, sâu sắc và đột phá về phát triển văn hóa và con người Việt Nam.
Ông có thể chia sẻ cụ thể hơn phát triển văn hóa nhìn từ đại hội 13.
Đã đặt ra những yêu cầu gì về yêu cầu và thách thức gì trong việc xây dựng và phát triển văn hóa?
Trong Đại hội Đảng lần thứ 13 của chúng ta thì có rất nhiều những thông điệp quan trọng về văn hóa.
Chúng ta vẫn nhấn mạnh nền văn hóa chúng ta xây dựng là nền văn hóa tiên tiến, đậm đà bản sắc dân tộc.
Chúng ta thấy được cái mối quan hệ biện chứng giữa việc xây dựng.
Và phát triển văn hóa con người Việt Nam, đáp ứng cái nhu cầu phát triển bền vững đất nước.
Chính cái mối quan hệ mang tính biện chứng này giúp cho chúng ta tạo ra những con người toàn diện.
Phù hợp với lại bối cảnh phát triển đất nước hiện nay.
Trong đó thì chúng ta cũng nhấn mạnh tiếp tục là văn hóa là nền tảng tinh thần của xã hội.
Và trong cái hướng phát triển văn hóa của chúng ta trong thời gian sắp tới.
Thì chúng ta nhấn mạnh là văn hóa có một vai trò rất là quan trọng.
Trong việc khơi dậy cái tinh thần.
Yêu nước, ý chí tự chủ tự cường của dân tộc.
Và từ đó thực hiện cái khát vọng phát triển đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Thì đó là những câu chuyện hết sức quan trọng trong cái giai đoạn sắp tới.
Khi chúng ta thực sự biến văn hóa là một cái sức mạnh mềm.
Một sức mạnh tổng hợp của dân tộc.
Từ đó cùng với các cái lĩnh vực khác tạo ra cái sự phát triển tốt hơn cho đất nước của chúng ta.
Để chúng ta đạt được những mục tiêu như là đến năm.
Ba mươi thì chúng ta trở thành một cái nước công nghiệp có mức thu nhập trung bình cao.
Đến năm 2045 thì chúng ta trở thành một cái nước phát triển.
Văn hóa ở đây có một cái vai trò quan trọng như thế.
Để làm được như thế thì chúng ta cần phải tập trung vào một số những việc.
Và tôi rất là tâm đắc với lại những cái câu chuyện liên quan đến xây dựng hệ giá trị quốc gia.
Hệ giá trị gia đình và hệ giá trị con người Việt Nam.
Cũng như là tập trung vào phát triển các ngành công nghiệp văn hóa.
Thưa ông, trong những năm vừa qua thì bên cạnh nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Và bảo đảm trật tự an toàn xã hội thì xây dựng và phát triển văn hóa trong công an nhân dân.
Cũng là một vấn đề được lực lượng công an dành rất là nhiều quan tâm và chú trọng.
Ông đánh giá như thế nào về những kết quả mà lực lượng công an đã đạt được trong vấn đề này ạ?
Với tư cách là một người làm việc trong lĩnh vực văn hóa.
Thì tôi đánh giá rất là cao nỗ lực của lực lượng công an nhân dân trong việc phát triển văn hóa.
Ở đây thì không chỉ nó gắn với nhiệm vụ của lực lượng an ninh.
Ví dụ như trong lĩnh vực an ninh về tư tưởng chẳng hạn, văn hóa chẳng hạn.
Thì trong một cái bối cảnh xã hội của chúng ta rất là phức tạp như vậy.
Nó có rất nhiều điều khiến cho chúng ta lãng tâm, rất nhiều những cái hành động.
Nó lệch chuẩn, nó không phù hợp với lại sự phát triển đạo đức trong xã hội.
Thì cái việc chấn chỉnh các cái hành động này.
Nó phù hợp với đạo đức của dân tộc.
Nó phù hợp với lại những cái.
Giá trị của dân tộc là rất là quan trọng.
Chính vì thế là lực lượng an ninh.
Có một cái vai trò quan trọng.
Để giúp cho chúng ta có được một cái định hướng.
Nó đúng đắn như vậy.
Bên cạnh đó thì hoạt động văn hóa nghệ thuật.
Của lực lượng công an nhân dân.
Cũng rất là phát triển.
Ở đây thì chẳng hạn những.
Chúng ta thấy có một cái dự định.
Mà tôi đánh giá rất là cao.
Đó là cái nhà hát Hồ Gươm chẳng hạn.
Trong một cái bối cảnh đất nước của chúng ta.
Rất nhiều người đang.
Có nhiều tâm tư.
Về việc là chúng ta chưa có những cái thiết chế.
Văn hóa nó xứng tầm.
Để từ đó nó tạo điều kiện cho các hoạt động văn hóa.
Phát triển thì cái dự định.
Xây dựng nhà hát Hồ Gươm ấy chính là một cái.
Dấu ấn để chúng ta xây dựng.
Các cái thiết chế nó xứng tầm với.
Thời đại Hồ Chí Minh.
Hay là chúng ta thấy là các cái hoạt động.
Văn hóa nghệ thuật của.
Lực lượng công an nhân dân rất là.
Sôi nổi, hấp dẫn, đạt chất lượng rất là cao.
Nhận được sự đánh giá rất là cao.
Trong xã hội thì đây là.
Những cái có thể.
Truyền cảm hứng, có thể tạo ra.
Những cái tấm gương để cho.
Các thành phần khác.
Trong xã hội có thể.
Có thêm những quyết tâm phát triển.
Văn hóa nghệ thuật.
Trong các nghị quyết của Đảng thì chúng ta luôn luôn.
Nhấn mạnh rằng là cái việc xây dựng.
Và phát triển văn hóa.
Con người Việt Nam ấy là một nhiệm vụ.
Của toàn xã hội. Chính vì thế.
Nên là mỗi một.
Mỗi một nghề nghiệp, mỗi một nhóm xã hội.
Cùng chung tay xây dựng văn hóa.
Thì sẽ tạo ra những cái đột phá.
Tạo ra những cái điều kiện.
Tốt hơn cho sự phát triển văn hóa.
Thêm vào nữa chúng ta cũng thấy rằng là.
Một trong những cái mà chúng ta quan tâm.
Trong cái giai đoạn hiện nay.
Đó chính là xây dựng con người.
Xây dựng con người thì cái.
Quan trọng đó là hình thành nên hệ thống.
Các cái chuẩn mực, hệ thống các cái giá trị.
Thì cái điều này ở trong.
Lực lượng công an nhân dân của chúng ta là thực hiện.
Rất tốt hình ảnh.
Của chiến sĩ công an.
Vừa qua trong cái đợt dịch bệnh chẳng hạn.
Thực sự là những cái hình ảnh.
Có thể truyền cảm hứng.
Cho toàn dân tộc về những điều thiện.
Về những cái.
Đẹp ở trong xã hội.
Thưa ông, ngày mai thì Hội nghị Văn hóa Toàn quốc sẽ được chính thức diễn ra.
Và hội nghị này thì sẽ có ý nghĩa.
Và vai trò quan trọng như thế nào?
Đối với việc phát triển văn hóa bền vững.
Và ông có những cá nhân ông thì có những kỳ vọng như thế nào?
Đối với Hội nghị văn hóa toàn quốc lần này ạ?
Hội nghị văn hóa toàn quốc.
Là một cái sự kiện rất là lớn.
Đối với lại lĩnh vực văn hóa.
Và đây cũng là mơ ước.
Là cái kỳ vọng.
Rất là lớn đối với lại.
Những người yêu văn hóa nghệ thuật.
Chúng tôi gọi.
Đó là hội nghị Diên Hồng về văn hóa.
Không chỉ theo nghĩa đen.
Tức là hội nghị này được diễn ra.
Tại hội trường Diên Hồng.
Mà thực sự đây là một cái cơ hội.
Để những người yêu văn hóa nghệ thuật.
Có thể đưa ra.
Những cái sáng kiến.
Có thể hiến kế cho lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Để chúng ta cùng chung tay.
Chung sức phát triển văn hóa.
Đây cũng là một cái sự kiện.
Để lãnh đạo Đảng và Nhà nước.
Đưa ra những cái thông điệp.
Khẳng định cái quyết tâm.
Để chúng ta cùng nhau phát triển văn hóa.
Cùng nhau xây dựng con người.
Đáp ứng cái yêu cầu phát triển đất nước.
Trong giai đoạn mới.
Và chúng tôi hoàn toàn tin tưởng rằng.
Sau hội nghị lần này.
Thì các cấp các ngành các địa phương.
Có thêm quyết tâm, nhận thức tốt hơn.
Và từ đó có những hành động cụ thể.
Để phát triển.
Văn hóa con người.
Nó hài hòa.
Nó phù hợp với điều kiện hoàn cảnh.
Của từng ngành, từng địa phương.
Và đây là một cơ hội tuyệt vời.
Để chúng ta phát triển văn hóa.
Văn hóa thì lúc nào cũng có một cái vai trò.
Rất là quan trọng đối với sự phát triển đất nước.
Khi mà chúng ta có nhận thức tốt hơn.
Khi chúng ta có hành động cụ thể.
Và phù hợp hơn.
Thì văn hóa sẽ.
Ngày càng đóng cái vai trò tốt hơn.
Để chúng ta xây dựng.
Một đất nước phồn vinh và hạnh phúc.
Đáp ứng được với lại.
Cái mong mỏi của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã đặt ra.
Trong hội nghị văn hóa toàn quốc lần thứ nhất.
Cũng như cái quan điểm và chủ trương của Đảng.
Trong nghị quyết Đại hội Đảng lần thứ 13.
Rõ ràng kỳ vọng cho sự.
Thành công của hội nghị văn hóa toàn quốc.
Được gọi là hội nghị Diên Hồng về văn hóa.
Đúng không ạ? Kỳ vọng cho thành công của hội nghị này.
Thì cũng là kỳ vọng cho sự phát triển của văn hóa.
Và con người Việt Nam và cũng là kỳ vọng.
Cho sự phát triển bền vững của đất nước.
Trong giai đoạn hội nhập hiện nay.
Một lần nữa thì xin cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bùi Hoài Sơn.
Đã dành thời gian tham gia chương trình.
Và cảm ơn những chia sẻ rất cụ thể của ông trong chương trình ngày hôm nay.